Ngày 26 tháng 10, hãng thông tấn quốc gia Iran IRNA đưa tin ít nhất 15 người đã thiệt mạng và 10 người khác bị thương.
Trong một vụ tấn công nhằm vào đền thờ Shah Shiraz ở Shiraz, miền nam nước này.
Trong khi đó, một hãng truyền thông có liên hệ với cơ quan tư pháp Iran đưa tin ba đối tượng nam giới có trang bị vũ khí.
Đã xông vào đền thờ ở thành phố Shiraz vào khoảng 17 giờ 45 phút theo giờ địa phương.
IRNA cho biết những kẻ tấn công này có cách hành động giống với những kẻ khủng bố Takfiri.
Một cách gọi về nhóm Hồi giáo cực đoan dòng Sunni, giống như những tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Ngay sau đó, IS đã thừa nhận gây ra vụ tấn công đẫm máu này.
Trong một tuyên bố trên Telegram, IS cho biết một chiến binh của tổ chức này đã xông vào ngôi đền và xả súng vào khách tham quan.
Tổng thống Iran Ibrahim Raisi trước đó đã tuyên bố sẽ đáp trả cứng rắn hành động khủng bố này.
Ông nhấn mạnh các cơ quan an ninh và thực thi pháp luật Iran sẽ đáp trả những kẻ chủ mưu vụ tấn công.